cơ quan cảnh sát điều tra cho biết bên cạnh các đối tượng trộm cắp là những con nghiện kẻ thất nghiệt từng có tiền án tiền sự thì xuất hiện thêm cả đối tượng là người có học thức

đối tượng này là sinh viên học chuyên ngành kiến trúc của một trường đại học trên địa bàn hà nội
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết bên cạnh các đối tượng trộm cắp là những con nghiện, kẻ thất nghiệp từng có tiền án tiền sự thì xuất hiện thêm cả đối tượng là người có học thức.
Điển hình là vụ án trộm cắp xe máy tại phố Mai Dịch, quận Cầu Giấy do đối tượng Mai Quý Mạnh sinh năm 2001, trú tại Thái Bình thực hiện.
Đối tượng này là sinh viên học chuyên ngành kiến trúc của một trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Trộm cắp là những con nghiện, kẻ thất nghiệp từng có tiền án tiền sự thì xuất hiện thêm cả đối tượng là người có học thức. Điển hình là vụ án trộm cắp xe máy tại phố Mai Dịch, quận Cầu Giấy do đối tượng Mai Quý Mạnh sinh năm 2001, trú tại Thái Bình thực hiện. Đối tượng này là sinh viên học chuyên ngành kiến trúc.

Cơ quan chức năng khuyến cáo thêm tới người dân, tài sản cá nhân có giá trị như xe máy cần được bảo quản khóa nhiều lớp và trông coi cẩn thận, không nên để tài sản hoặc đồ vật trong xe ô tô qua đêm ngoài đường, đề phòng kẻ gian phá kính xe để trộm cắp tài sản.
Người dân cần lắp hệ thống camera chống trộm, báo trộm, các thiết bị an ninh để có các chứng cứ khi phát hiện tài sản bị xâm phạm. Đặc biệt khi xảy ra vụ việc phải báo ngay cơ quan công an gần nhất, tránh để bỏ lọt tội phạm ngoài xã hội.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người thiệt mạng và bốn người bị thương đã xảy ra vào tối ngày 9 tháng 4 tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn, tài xế đã đến cơ quan công an trình diện và kết quả kiểm tra cho thấy người này có nồng độ cồn ở trong máu.
Trước đó vào khoảng 18 h 40 phút ngày 9 tháng 4, Châu Văn Ánh, 46 tuổi, trú tại xã Đại Minh, huyện Đại Lộc, lái xe ô tô 7 chỗ chạy theo hướng từ xã Đại An về.
Xã Đại Cường, huyện Đại Lộc. Khi đến khu vực thôn Phú Hòa, xã Đại An, Ánh lái xe ô tô di chuyển với tốc độ cao đã va chạm với xe tải tông liên tiếp vào ba xe máy đang chạy trên đường.
Cú tông liên hoàn đã khiến hai người chết tại chỗ, bốn người bị thương nặng được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Danh tính của hai người thiệt mạng được xác định là bà Phạm Thị Bích Liên, 49 tuổi, Nguyễn Thị An, 33 tuổi, cả hai cùng trú tại xã Đại An.
Hiện sức khỏe của 4 người bị thương đã ổn định.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Thưa quý vị và các đồng chí, một vụ phá rừng thông trái phép vừa diễn ra trên địa bàn xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Điều đáng nói là diện tích thông bị chặt phá đã được nhà nước bàn giao cho người dân quản lý.
Thực trạng này cho thấy những bất cập trong việc giao đất, giao rừng cho người dân và việc phá rừng sẽ còn xảy ra nếu như chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Không có những biện pháp giám sát.
Quản lý một cách chặt chẽ.
Khu vực rừng thông thuộc tiểu khu 349B, xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh.
Hơn 60 cây thông với đường kính từ 30 đến 40 cm đã bị chặt phá ngổn ngang.
Nhiều khúc gỗ được cắt định hình dài 2 mét chờ di chuyển ra khỏi rừng.
Theo tìm hiểu của phóng viên, khối lượng gỗ bị khai thác là 4,67 m khối.
Diện tích rừng bị ảnh hưởng là 0,4 hectare.
Được biết, số diện tích thông nói trên được nhà nước bàn giao cho hộ ông Lương Đình Thạo.
Ở xã Kỳ Thọ.
Quản lý khai thác, nhưng đối tượng khai thác rừng lại là ông Võ Xuân Lâm, con rể ông Thạo.
Qua quá trình làm việc, ông Lâm đã thừa nhận hành vi khai thác rừng trái phép của mình. Ủy ban xã đã ban hành.
Cái thông báo để là xảy ra cái sự việc như vậy để bà con nhân dân là hiểu rõ được cái quy trình, để từ đó là biết được là trong quá trình là khai thác là phải khai báo và chờ có cái giấy cơ quan chức năng có thẩm quyền cấp phép thì khi đó mới khai thác. Hạt Kiểm lâm huyện Kỳ Anh đã tiến hành tịch thu toàn bộ 4,67 mét khối gỗ nói trên.
Tiến hành xử phạt hành chính đối với ông Lâm 10 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu gia đình ông Lâm phải trồng lại toàn bộ diện tích rừng bị khai thác trái phép.
Trong cái quá trình có thể là tuyên truyền các bà con về cái luật lâm nghiệp.
Rồi các cái thông tư hướng dẫn nhưng mà là có một số thì là người ta không tham gia.
Chẳng hạn thì nhận thức của con trong cái vấn đề về khai thác này nó cũng là hạn chế, có phần hạn chế.
Trong năm 2021 lại tiếp tục là tuyên truyền và đi tập huấn cho tất cả các cái xã, đặc biệt là các xã vùng ngược.
Qua sự việc này, đòi hỏi chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Cần tăng cường các biện pháp tuần tra kiểm soát bảo vệ rừng tại gốc.
Qua đó kịp thời phát hiện, ngăn chặn tình trạng chặt phá rừng trái phép.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Xuân Tuấn sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại 23 ngõ Hoàng An.
Phường Trung Phụng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Vũ Quý Lãm sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Am.
Xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Phạm Quang Duy sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Hồng Ngự.
Phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị.